Cử nhân, nhà có điều kiện, đi cướp tiệm vàng rồi cất giấu, đi làm bình thường.
Không hài lòng với mức lương hiện tại, thanh niên tốt nghiệp cử nhân công nghệ thông tin đang có công việc ổn định.
Đã chọn kiếm thêm tiền bằng cách cướp tiệm vàng.
Trắng đêm lần theo dấu vết.
Đến thời điểm khi vụ án cướp tiệm vàng Mỹ Hoa Kim ở phường Đức Long, thành phố Phan Thiết đã được triệt phá thành công.
Thủ phạm đã cúi đầu nhận tội, tài sản của người dân đã được thu hồi.
Thì các trinh sát lực lượng cảnh sát hình sự mới có thời gian ngồi để hệ thống lại quá trình gây án của Thái Văn Trường.
Sinh năm 1992, trú tại Buôn Briêng B, xã E Nam, huyện Ea H'Leo Đắc Boa, ở tỉnh Đắk Lắk.
Để thực hiện hành vi của mình, Trường đã nghiên cứu rất lâu từ địa điểm sẽ ra tay cướp tài sản.
Con đường bỏ trốn, cố tình để lại dấu vết. Đối tượng đã xây dựng một kế hoạch gây án như kịch bản phim Hollywood.
Bởi tiệm vàng Mỹ Hoa Kim nằm ngay trên đường Trần Hưng Đạo, con đường sầm uất bậc nhất thành phố Phan Thiết.
Thời điểm đối tượng ra tay lại đúng vào ngày người dân được nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Nên con đường vốn dĩ đã nhộn nhịp xe cộ lại càng thêm đông đúc.
Đường nhiều xe đi, nhà cửa san sát, nhưng đối tượng vẫn chọn tiệm vàng Mỹ Hoa Kim làm nơi gây án.
Thì có lẽ tên cướp đã có sự chuẩn bị kỹ càng, rất manh động và liều lĩnh.
Ngay khi vụ việc xảy ra, Công an thành phố Phan Thiết đã cử lực lượng xuống bảo vệ hiện trường, ghi nhận những thông tin ban đầu.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, lãnh đạo công an tỉnh đã yêu cầu các phòng nghiệp vụ cử lực lượng xuống phối hợp.
Cùng với công an thành phố Phan Thiết khám nghiệm hiện trường, điều tra phá án.
Mục tiêu đặt ra là phá án trong thời gian nhanh nhất, đưa đối tượng thực hiện vụ cướp về quy án.
Trích xuất camera tại tiệm vàng, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng thực hiện vụ cướp là người đàn ông đi xe máy hiệu Vision.
Sau khi cướp số vàng, đối tượng đã điều khiển xe máy chạy theo hướng cầu Trần Hưng Đạo.
Lúc này lực lượng công an được huy động tổng lực chia thành nhiều nhóm để truy theo dấu vết đối tượng tẩu thoát.
Lực lượng kỹ thuật hình sự thì tiếp tục ở lại tiệm vàng khám nghiệm hiện trường.
Quá trình theo dấu, các trinh sát phát hiện đối tượng chạy lên hướng Văn Thánh, Phú Tài.
Rẽ theo hướng đường Nguyễn Thị Định đến đoạn đường thuộc khu phố 6 phường Phú Tài.
Thì đối tượng bất ngờ rẽ trái lặn mất tăm, không để lại dấu vết.
Cùng với đó, qua quan sát hình ảnh trên camera, các trinh sát phát hiện biển số xe mà đối tượng sử dụng.
Đã có dấu hiệu bị sửa chữa, thay đổi số.
Chứng cứ quan trọng nhất của vụ án đến thời điểm đó lại gặp khó khăn.
Tuy nhiên, với sự dày dạn kinh nghiệm của mình, các trinh sát đã phán đoán ra chữ số mà đối tượng đã cố tình thay đổi.
Nhằm che giấu hành vi.
Có được biển số, các trinh sát và cả lãnh đạo công an thành phố Phan Thiết đã điện thoại.
Như các đơn vị công an ở tp hcm tra cứu thông tin chủ xe.
Một sự trùng hợp ngẫu nhiên là mặc dù chiếc xe biển số Tp Hcm.
Nhưng chủ xe đang đi làm thuê ở xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết.
Ngay lập tức, hàng chục trinh sát đã được triển khai xuống xã Tiến Thành để tìm kiếm chủ xe.
Dù lúc này trời đã bắt đầu về khuya.
Mọi thông tin có được dù là nhỏ nhất, các trinh sát đều tổ chức xác minh.
Kể cả việc bất chấp mùi xú uế đi vào bãi rác Bình Tú, đến từng căn chòi của người nhặt ve chai.
Để tìm chủ nhân của chiếc xe.
Còn tại phường Phú Tài, ngoài lực lượng trinh sát, công an phường, bảo vệ dân phố cũng được huy động.
Để tiến hành kiểm tra từng nhà trọ, nhà nghỉ trên địa bàn.
Hai giờ sáng ngày 19 tháng 4, việc kiểm tra chưa mang lại những thông tin gì quý giá.
Một phương án được tính đến là gõ cửa kiểm tra nhà những đối tượng khả nghi trên địa bàn.
Bởi hành trình di chuyển của đối tượng rất giống người đã thành thục các tuyến đường.
Trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Tuy nhiên lúc này, tổ công tác ở xã Tiến Thành báo về đã xác định được chủ nhân thứ ba của chiếc xe.
Tức là chiếc xe biển số Thành phố Hồ Chí Minh sau khi đến Bình Thuận lại tiếp tục được bán cho ba người khác nữa.
Khi đến trụ thứ ba là khoảng hơn 4 giờ sáng ngày 19 tháng 4.
Đây cũng là một nhà nghỉ trên địa bàn phường Xuân An.
Các trinh sát phát hiện chiếc xe Vision đang để ở đó, xác định đây là manh mối quan trọng.
Có tính chất quyết định đến việc phá án.
Các trinh sát đã khai thác nhanh và được biết người thuê chiếc xe này đã trả phòng, trả xe.
Rời đi lúc 17 h ngày 18 tháng 4, một sự trùng hợp đáng ngờ.
Thông tin người đăng ký phòng cũng nhanh chóng được xác định ở xã Hờ Niêng, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai.
Hơn 6 giờ sáng ngày 19 tháng 4, một tổ công tác đã được lệnh sẵn sàng lên xe đi Gia Lai.
Một tổ khác vẫn tiếp tục rà soát các thông tin còn nghi vấn.
Và điều này đã mang lại thông tin quyết định khi người dân cung cấp đối tượng không đi Mũi Né để về Gia Lai như thông tin ban đầu xác định.
Đối tượng chỉ đi một đoạn rồi quay lại bến xe Bắc Phan Thiết, bắt xe đi tp Hồ Chí Minh.
Gần 7 giờ sáng, các trinh sát lại tiếp tục xác thực thông tin trên.
Trong lúc các đồng đội đang khai thác thông tin, thì một nhóm trinh sát đã tranh thủ ăn sáng bằng mì tôm.
Để khi thông tin trên là chính xác thì lên xe đi tp hcm ngay lập tức.
Hơn 7 giờ, một tổ công tác đã lên xe đi thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Nhờ sự giúp sức phối hợp của công an hai tỉnh trên.
Mà tổ công tác đã nhanh chóng xác định vị trí và bắt được Trường.
Khi y đang làm việc ở công ty tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương sau đúng 24 giờ gây án.
Các trinh sát cho biết Thái Văn Trường, sinh năm 1992, chú Buôn Breng B, xã E Nam, huyện Đắk Đoa, tỉnh Đắk Lắk.
Xuất thân từ một gia đình có điều kiện, tốt nghiệp cử nhân công nghệ thông tin.
Đang làm việc tại một công ty vận tải với thu nhập khá tốt.
Sống trong một căn hộ chung cư tại thành phố Thuận An, Bình Dương.
Với bản chất đua đòi ăn chơi, với mức thu nhập cao vẫn không đủ chi tiêu.
Trương nảy sinh ý định đi cướp để có nhiều tiền tiêu xài thoải mái.
Với ý đồ đó, Trường đã nghiên cứu, tính toán kế hoạch sao cho hoàn hảo để qua mắt các cơ quan chức năng.
Trường đặt qua mạng làm căn cước công dân giả mang tên Lê Hoàng Anh.
Sinh năm 2005, trú tại xã Hà Niêng, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Một sim giác, một bình xịt hơi cay, băng keo đen.
Ngày 18 tháng 4, Trường đón xe ra thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Đến phường Xuân An sử dụng giấy tờ mang tên Lê Hoàng Anh.
Thuê một phòng nghỉ, thuê xe máy biển kiểm soát 59i1.
Đi vòng khắp thành phố để nghiên cứu địa hình, đường đi nước bước.
Và tiệm vàng sẽ là con mồi của mình.
Đến 16 giờ, Trường dùng băng keo đen sửa biển số xe.
Từ biển số 59I1 19891 thành 59I1.
Đeo khẩu trang rồi điều khiển xe đến.
Tiệm vàng Mỹ Kim Hoa trên đường Trần Hưng Đạo, phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Thừa lúc vắng người, Trường đã dừng xe máy bên ngoài.
Bước vào tiệm hỏi mua một số vàng trang sức.
Sau khi lựa chọn xong, Trường yêu cầu chủ tiệm vàng bỏ vào bao ni lông.
Một tay cầm vàng, một tay cầm bình xịt hơi cay, xịt vào mặt chủ tiệm.
và chung quanh rồi chạy ra xe tẩu thoát.
Trường điều khiển xe đến một vùng đất trống thay quần áo.
Tháo băng keo đã dán sửa biển số xe rồi đi vòng vo quanh các con đường thành phố.
Sau đó trở về nhà nghỉ, trả xe, trả phòng, bỏ sim giác.
Rồi ra quốc lộ đón xe vào tp hcm ngay trong đêm.
Sáng ngày 19 tháng 4, Trường lên xe về căn hộ của mình ở Thuận An, Bình Dương.
Cất giấu bớt số vàng cướp được, chỉ lấy một sợi dây năm chỉ vàng mang ra tiệm bán.
Sau đó đi uống cà phê rồi vào công ty làm việc như bình thường.
Yên tâm với cả quá trình điều nghiên gây án, tẩu thoát đến tiêu thụ vàng.
Trường luôn sử dụng giấy tờ giả, sim giác và đeo khẩu trang để tránh bị phát hiện.
Trường đâu ngờ rằng ngay khi nhận tin báo của chủ tiệm vàng.
Công an thành phố Phan Thiết đã đến tận hiện trường khám nghiệm điều tra.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo công an tỉnh Bình Thuận.
Công an các cấp đã huy động tổng lực lượng.
Sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ truy bắt cho bằng được đối tượng cướp tiệm vàng.
Đến chiều ngày 19 tháng 4, khi đang ngồi làm việc trong phòng máy lạnh ở công ty.
Lực lượng trinh sát hình sự của công an thành phố Phan Thiết và công an tỉnh Bình Thuận.
Đã đến gặp Trường hỏi số vàng cướp được đang cất giấu ở đâu.
Quá bất ngờ, hốt hoảng, sợ sệt, Trường chỉ còn biết cúi đầu thừa nhận hành vi cướp tiệm vàng của mình.
Và đưa các trinh sát về căn hộ cao cấp của mình, chỉ nơi giấu vàng cướp được chưa tới 24 tiếng đồng hồ.
Về nhân thân, Trường xuất thân từ gia đình tương đối khá giả.
Bản thân đối tượng là đã tốt nghiệp đại học chuyên ngành quản trị kinh doanh.
và đang làm việc cho một công ty vận tải lớn ở thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đối tượng có sở thích đọc các loại sách về tâm lý con người.
Trường có vay một số tiền trên các app cho vay tiền trên mạng.
Để thực hiện ý định cướp tài sản, Trường đã lên một kế hoạch kín kẽ, tỉ mỉ nhưng chỉ sai một điều duy nhất.
Đó là sai ngay từ khi hình thành ý định cướp tiệm vàng, bởi cao nhân tắc hữu cao nhân trị.
Mọi hành vi phạm tội dù có tinh vi đến đâu thì cuối cùng cũng phải chịu sự trừng trị của pháp luật.
Có một điều đặc biệt trong vụ án này là ngày đối tượng Trường thực hiện vụ cướp cũng là ngày kỷ niệm 78 năm.
Thành lập lực lượng cảnh sát hình sự 18 tháng 4 1946, 18 tháng 4 20.
Việc khám phá nhanh vụ án này một lần nữa khẳng định trình độ nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát hình sự ngày một nâng cao.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Lực lượng cảnh sát hình sự đang ngày đêm nỗ lực hết mình trên con đường đấu tranh với tội phạm hình sự.
Giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.